Hội thảo nhằm tăng cường sự hợp tác giữa các doanh nghiệp châu Âu trong lĩnh vực vận tải, hậu cần, lĩnh vực đi đầu trong thực thi EVFTA, nhất là khi hiệp định bắt đầu có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 năm nay.

Hiện nay, Việt Nam chỉ có khoảng 10 cảng biển đủ điều kiện tiếp nhận tàu trọng tải cỡ trung bình thế giới.
Do đó, để tận dụng được cơ hội, các doanh nghiệp Việt Nam cần đổi mới tư duy đầu tư cảng biển.
Bên cạnh đó, để cải thiện khả năng kết nối của hệ thống cảng biển, ngành hàng hải cần có sự phối hợp với các ngành vận tải khác như đường bộ, đường sắt nhằm tận dụng năng lực vận chuyển hàng hóa vẫn còn dư thừa, đẩy nhanh giải tỏa hàng hóa, giảm chi phí vận tải và tạo sự cạnh tranh giữa hàng hóa trong nước.
EuroCham và Cục Hàng hải Việt Nam cũng đã ký kết biên bản ghi nhớ về quan hệ đối tác trong lĩnh vực hàng hải tại Việt Nam.